Các tỉnh thành Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai phổ biến trạng thái ít mưa, chủ yếu xảy ra vào ban đêm.
Trời vẫn còn se lạnh vào buổi đêm và sáng sớm với nhiệt độ giao động từ 19 đến 22 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 26 đến 29 độ, khu Tây Bắc có nơi là trên 30 độ.
Thời tiết thuận lợi cho người dân trong ngày đầu tiên đi làm trở lại.
Khu vực Trung Bộ sẽ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, đêm và sáng trời lạnh.
Nắng cũng bắt đầu xuất hiện nhiều hơn vào trong ngày.
Nhiệt độ vì thế cũng sẽ tăng dần trở lại, cao nhất là 27 ba mươi độ.
Lưu ý từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời lạnh với thời điểm đêm và sáng sớm.
Dự báo trong 24 giờ tới, mưa ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn còn duy trì do tác động của rãnh thấp có trục khoảng từ 7 đến 10 độ Vĩ Bắc.
Riêng khu vực Nam Tây Nguyên và tại khu vực miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Trong chiều tối nay với lượng mưa là từ 20 đến 50 mm, có nơi là trên 70 mm.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh này sẽ không cao.
Phổ biến 28 31 độ tại Tây Nguyên và Nam Bộ là 29 đến 32 độ. Thưa quý vị.
Dự báo tổng lượng mưa tháng 5 ở hầu hết các tỉnh thành tại khu vực Nam Bộ sẽ cao hơn so với trung bình nhiều năm, nhất là ở các địa phương tại khu vực miền Đông.
Và dự báo trong tuần này, vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ tiếp tục có mưa xuất hiện ở trên diện rộng với lượng mưa vào khoảng 70 đến 80 mm.
Để hạn chế ngập tại đồng bằng sông Cửu Long.
Mưa kết hợp với thủy triều, nước sông dâng lên, các địa phương cần phải tập trung tăng cường khả năng tiêu thoát nước của hệ thống cống.
Trong quy hoạch của địa phương cần bố trí thêm mảng xanh như là hoa, cỏ và các loại cây để nước mưa có thể thấm xuống đất thay vì chảy tràn trên bề mặt bê tông gây.